Liên quan đến vụ cháy kho hóa chất ở cảng Đức Giang, phường Thượng Thanh, Long Biên gây ô nhiễm môi trường.
Và có nguy cơ ảnh hưởng đến khu dân cư. Mới đây, Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội đã khẳng định.
Chất lượng không khí ở khu vực này ở mức cho phép.
Theo kết quả quan trắc mới nhất từ Trung tâm Quan trắc Tài nguyên và Môi trường Hà Nội.
Hàm lượng các thông số trong môi trường không khí chung quanh cảng Đức Giang, Long Biên, Hà Nội.
Đều đạt quy chuẩn kỹ thuật môi trường cho phép.
Riêng hàm lượng chất toluene, một hợp chất làm dung môi hòa tan vật liệu như sơn, mực in.
Vẫn vượt quy chuẩn kỹ thuật môi trường cho phép nhưng đang có xu hướng giảm sau khi được cơ quan chuyên môn xử lý phun tiêu độc.
Đặc biệt không khí khu dân cư xung quanh khu vực xảy ra cháy đã được Trung tâm Quan trắc Tài nguyên và Môi trường Hà Nội.
Thực hiện quan trắc nhiều lần trong những ngày qua đều nằm trong ngưỡng cho phép và mức độ ảnh hưởng.
Đến khu vực dân cư xung quanh là thấp, ít tác động đến sức khỏe người dân.
Trước đó, vụ cháy ở kho hóa chất của công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại Cường Việt.
Đã được cơ quan cảnh sát điều tra kết luận nguyên nhân là do chập điện.